Thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, vào ngày 3 tháng 7, Việt Nam ghi nhận 511 ca mắc COVID-19 mới.
Thấp nhất trong hơn một năm qua.
Trong ngày 3 tháng 7, Việt Nam tiếp tục không ghi nhận trường hợp tử vong do COVID-19.
Và theo Bộ Y tế, so với ngày hôm trước thì số ca mắc mới giảm 219 F.
Trong 7 ngày qua, Việt Nam không ghi nhận tử vong do COVID-19.
Việt Nam đã ghi nhận biến thể phụ BA.5 được cho là có tốc độ lây lan mạnh hơn.
Các biến thể phụ trước đó của chủng Omicron.
Vì vậy, theo khuyến cáo của Bộ Y tế, người dân cần phải tiêm vaccine phòng COVID-19 đủ liều.
Tiêm mũi tăng cường, mũi nhắc lại đúng lịch để bảo vệ cho mình và cho cộng đồng.